các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
231 Bộ luật Tố tụng hình sự quy định về truy nã, khi bị can trốn hoặc không biết rõ đang ở đâu thì cơ quan điều tra phải ra quyết định truy nã. Bộ Công an, Bộ Tư pháp, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tòa án Nhân dân tối cao cũng có thông tư liên tịch số 13/2012. Thông tư này hướng dẫn thi hành một số quy định của Bộ luật Tố tụng hình sự và Luật thi hành án hình sự về truy.
Cũng như theo quy định tại Thông tư 39, quy định về công tác truy nã của Công an Nhân dân, thì quyết định truy nã là văn bản tố tụng hình sự do cơ quan có thẩm quyền ban hành.
Theo mẫu do Bộ Công an quy định.
Lệnh truy nã do cơ quan có thẩm quyền ban hành trước đây vẫn còn hiệu lực.
Quyết định truy nã phải có một số các nội dung chính như thời gian, địa điểm ra quyết định truy nã.
Cơ quan, họ tên, chức vụ người ra quyết định, căn cứ truy nã, thông tin lý do, nhận dạng.
Ảnh đối tượng bị truy nã, tội danh bị khởi tố, truy tố, địa chỉ, số điện thoại của cơ quan ra quyết định truy nã.
Lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự cho biết, các tin nhắn với nội dung lệnh truy nã nêu trên.
Là một trong những biến tướng của các đối tượng đòi nợ thuê.
Việc này Bộ Công an cũng có những cảnh báo về phương thức, thủ đoạn của các đối tượng để người dân cảnh giác.
Theo luật sư Nguyễn Thanh Hải, đoàn luật sư thành phố Hà Nội.
Thời gian gần đây, không ít người dân hoang mang khi nhận được những tin nhắn với nội dung lệnh truy nã.
Yêu cầu tự giác trình diện và nếu không thực hiện sẽ bị chuyển giao cho công ty đòi nợ thuê, bị truy tìm và xử lý.
Những thủ đoạn gian dối giả mạo để chiếm đoạt tài sản như vậy sẽ gây ảnh hưởng đến uy tín của các cơ quan nhà nước.
Gây nhiễu loạn thông tin, tác động xấu đến hình ảnh, tình hình an ninh trật tự xã hội.
Luật sư Hải thông tin, đối với những hành vi vi phạm này thì khi bị phát hiện.
Điều tra, hoàn toàn có thể bị xem xét xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Cụ thể, đầu tiên đây là hành vi giả mạo cơ quan điều tra, cơ quan có thẩm quyền khác nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản.
Đối với hành vi này, tùy theo số tiền mà các đối tượng này chiếm đoạt được của bị hại.
Nếu chưa đủ cấu thành tội phạm thì bị xử lý hành chính.
Ông Hải nói, theo điểm C khoảng 1, điểm B khoảng 2, điều 15, Nghị định 144/2021 NDCP.
Phạt tiền từ 2 đến 3 triệu đồng đối với hành vi dùng thủ đoạn gian dối để chiếm đoạt tài sản.
Phạt tiền từ 3 đến 5 triệu đồng đối với hành vi dùng thủ đoạn hoặc tạo ra hoàn cảnh để buộc người khác đưa tiền và tài sản.
Ngoài ra, theo luật sư Hải, nếu đủ yếu tố cấu thành tội danh thì người có hành vi giả danh cơ quan điều tra.
Cơ quan có thẩm quyền khác nhằm mục đích chiếm đoạt tài sản thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự với tội lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản được quy định tại Điều 174 Bộ Luật Hình sự.
Khung hình phạt cao nhất của tội này là tù trung thân.
Cụ thể, phạm tội thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 đến 20 năm hoặc là tù trung thân.
Chiếm đoạt tài sản trị giá 500 triệu đồng trở lên. Ngoài ra, người phạm tội có thể bị.
Phạt tiền từ 10 đến 100 triệu đồng, cấm đảm nhiệm các chức vụ, cấm hành nghề hoặc làm công việc nhất định từ 1 đến 5 năm.
Hoặc tịch thu một phần hoặc toàn bộ tài sản.